Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, ngày 20 tháng 11 năm 1982, ngày 20 tháng 11 năm 2016 tại Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh với hơn 3.600 giảng viên, đáp ứng yêu cầu quy mô đào tạo hơn 60.000 sinh viên đại học và sau đại học, là cơ sở đào tạo có số chương trình được kiểm định quốc tế nhiều nhất nước.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đã gia nhập Hiệp hội CDIO Thế giới vào năm 2010 và đến nay có 5 trường thành viên với 58 ngành tham gia triển khai đào tạo theo mô hình tiếp cận CDIO.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến các thầy cô giáo Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh cùng với hơn 1,2 triệu thầy cô giáo của cả nước đang ngày đêm hăng say cống hiến trí tuệ, sức lực của mình cho sự nghiệp trồng người cao cả.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Có sự quản lý nhà nước Bộ Giáo dục Đào tạo, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh phải luôn không ngừng đổi mới để thực hiện tốt nhất vai trò và sứ mệnh trong việc xây dựng, phát triển lực lượng khởi nghiệp cho quốc gia hiện tại và tương lai, nhằm góp phần thực hiện hóa mục tiêu xây dựng Việt Nam trở thành một quốc gia khởi nghiệp để đất nước ta đàng hoàng hơn, to đẹp hơn, sánh vai với các cường quốc.
Bác Hồ đã từng dạy bảo.
Trước đó, Thủ tướng đã đi thăm một số dự án và các trường thành viên trực thuộc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng bày tỏ sự hài lòng về việc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh là cơ sở giáo dục đại học lớn, bao gồm tổ hợp 6 trường đại học thành viên, một viện nghiên cứu, một khoa trực thuộc và hơn 30 đơn vị trực thuộc, gồm các viện, trung tâm nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ, đào tạo và phục vụ đào tạo.
Hồ Chí Minh đã chủ động sáng tạo, hình thành và phát triển một số mô hình đào tạo, nghiên cứu khoa học, phục vụ đào tạo điển hình, mô hình Quỹ phát triển Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh nhằm huy động nguồn lực tài chính trong xã hội cho phát triển đại học.